Ubnd tỉnh Quảng Ninh vừa chỉ đạo các sở ngành cùng nhà đầu tư thực hiện các hoạt động phát động thị trường.
Mở tuyến bay cho cảng hàng không quốc tế Vân Đồn, đồng thời đề nghị các đơn vị liên quan đẩy nhanh tiến độ.
Bảo đảm đủ điều kiện để đưa dự án cảng hàng không quốc tế Vân Đồn đi vào hoạt động trước ngày 1 tháng 4 năm 2020.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã giao Sở Du lịch chủ trì phối hợp với Công ty Cổ phần Đầu tư và Phát triển Vân Đồn.
Và các đơn vị liên quan thống nhất xây dựng kế hoạch tổ chức các hoạt động phát động thị trường.
Cho cảng hàng không quốc tế Vân Đồn, báo cáo Ủy ban Nhân dân tỉnh trước ngày 30 tháng 10 tới đây.
Quảng Ninh cũng đề nghị các đơn vị khẩn trương rà soát, lập danh mục các công việc cần triển khai.
Trong đó đặc biệt ưu tiên việc hoàn thiện các thủ tục đầu tư, thủ tục pháp lý để có thể vận hành sân bay.
Chủ động liên hệ với các hãng hàng không như Vietnam Airlines, Vietjet Air để đề nghị hỗ trợ tư vấn trong việc mở đường bay.
Phối hợp với các đơn vị liên quan nghiên cứu, học tập kinh nghiệm của các cảng hàng không khác để xây dựng.
Bên cạnh đó, đề xuất các chính sách ưu đãi cảng hàng không quốc tế Vân Đồn đối với các hãng hàng không.
Và hành khách nhằm khuyến khích mở đường bay đến Vân Đồn.
Cảng hàng không Quảng Ninh được xây dựng theo hình thức BOT với tổng vốn đầu tư khoảng 7.500 tỷ đồng.
Trong đó Quảng Ninh đầu tư 700 tỷ đồng cho việc giải phóng mặt bằng.
Dự kiến cảng hàng không Quảng Ninh sẽ được đưa vào khai thác tháng 4 năm 2020.